Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác tuyên giáo năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Tham dự còn có các đồng chí: Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Báo cáo tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Phuông, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh.
Năm 2018, ngành tuyên giáo tiếp tục triển khai đồng bộ toàn diện các lĩnh vực, hoàn thành khối lượng công việc lớn, phức tạp, bảo đảm kế hoạch cũng như nhiệm vụ đột xuất.
Có sự chuyển biến rõ nét về chất lượng, hiệu quả tham mưu và tổ chức thực hiện trong toàn ngành.
Ngành tuyên giáo cũng đã có nhiều tìm tòi sáng tạo đổi mới nội dung, phương thức tổ chức học tập, quán triệt, tuyên truyền đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống.
Trong năm qua, ngành cũng đã chỉ đạo định hướng, tuyên dương, nhân rộng những gương người tốt việc tốt, những giá trị tốt đẹp trong đời sống nhân dân.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định trong những thành công nổi bật của đất nước năm nay có đóng góp quan trọng của ngành tuyên giáo.
Một trong những kết quả mà Bộ Chính trị, Ban Bí thư đánh giá cao là ngành tuyên giáo đã nghiên cứu kỹ, thực tiễn, tham mưu để Bộ Chính trị ban hành nghị quyết về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái trong tình hình mới.
Tuy vậy, ngành tuyên giáo cần nghiêm túc nhìn nhận những hạn chế như việc nắm bắt diễn biến tư tưởng của nhân dân có nơi còn chậm, công tác đấu tranh chống diễn biến hòa bình.
Ngăn ngừa tự diễn biến, tự chuyển hóa còn lúng túng, cần tăng cường chỉ đạo định hướng quản lý báo chí, xuất bản và tăng cường quản lý thông tin trên mạng xã hội.
Năm 2019 là năm chuẩn bị cho Đại hội 13 của Đảng và Đại hội Đảng các cấp.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị ngành tuyên giáo tiến hành tổng kết thực tiễn, phục vụ cho việc chuẩn bị văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Tổng kết 30 năm cương lĩnh xây dựng và phát triển đất nước trong thời kỳ quá độ đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta và văn kiện Đại hội Đảng các cấp.
Cấp ủy, tổ chức đảng và các ngành liên quan chủ động phối hợp với ngành tuyên giáo trong thực hiện nhiệm vụ chính trị được giao.
Góp phần ổn định xã hội để phát triển đất nước nhanh và bền vững.